Khi tham gia giao thông là đã sử dụng rượu bia thì không lái xe. Hơn bao giờ hết, để cải thiện vấn đề này, mỗi người dân cần phải ý thức chấp hành, cùng chung tay xây dựng giao thông an toàn, văn minh.
Sáng nay ngày 17 tháng 11, tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội, giải chạy tiếp sức Việt Nam Kizuna Ekiden năm 2019.
Chạy vì an toàn giao thông do Bộ Công an và Tập đoàn báo Mainichi của Nhật Bản đã kết thúc trong niềm vui và tình đoàn kết.
Tham dự sự kiện có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngài Umeda Kunio, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam và phu nhân.
Ngài Kanetaka Masahito, nguyên tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Cùng hơn 1.000 đại biểu vận động viên là lực lượng cảnh sát Nhật Bản, lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam, các cơ quan doanh nghiệp liên doanh Việt Nam Nhật Bản và người dân hai nước.
Ngay từ sáng sớm, giải chạy đã thu hút được hơn 250 đội với gần 1.000 vận động viên tham gia.
Giải chạy này diễn ra đúng ngày thế giới tưởng niệm.
Các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông, góp phần tuyên truyền, nâng cao ý thức của toàn dân trong việc chấp hành luật giao thông.
Cũng như nâng cao tinh thần trách nhiệm của các lực lượng trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Sau khi mà tham gia năm ngoái thì mọi người cũng rất là hào hứng phấn khởi.
Thì ngoài vấn đề nó là môn chạy bộ đang rất là được phát triển.
Thì cái giải Kizuna Ekiden mang ý nghĩa là tuyên truyền về an toàn giao thông giúp cho toàn bộ mọi người.
Phát biểu khai mạc sự kiện.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành cho biết, trong những năm qua.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, Nhật Bản không ngừng được phát triển sâu rộng.
Trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng an ninh.
Giải chạy tiếp sức Việt Nam Kizuna Ekiden 2019 chạy vì an toàn giao thông là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt.
Thúc đẩy ngoại giao văn hóa, ngoại giao nhân dân giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Cuộc chạy thi năm 2018 Ekiden hết sức thành công.
Nhưng năm nay lại càng thành công vì sự tham gia rất tích cực.
Của nguyên tư lệnh cảnh sát, mặc dù tuổi rất cao nhưng tham gia chạy trực tiếp.
Cho nên những người lãnh đạo của Bộ Công an Việt Nam cũng tham gia.
Và rất nhiều người tham gia trong cái cuộc chạy này để làm sao tạo một cái cuộc vận động.
Rèn luyện sức khỏe để chủ động, phải có sức khỏe sẽ có tất cả.
Để chủ động phòng và chống tội phạm, để đảm bảo trật tự an ninh an toàn.
Trong cái bối cảnh tác động của cách mạng công nghiệp lần thứ tư hiện nay.
Đồng quan điểm với Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, Đại sứ Nhật Bản Umeda Kunio nhấn mạnh.
Giải chạy không chỉ giúp các cổ động viên nâng cao tinh thần thể thao.
Tăng cường sức khỏe, tinh thần đồng đội mà còn gắn kết, vun đắp tình hữu nghị.
Giữa nhân dân hai nước.
Tại sự kiện, 250 đội chạy đã xuất phát từ vườn hoa Lý Thái Tổ.
Chạy tiếp sức quanh Hồ Hoàn Kiếm với tổng chiều dài 14 km.
Mỗi đội có 4 lượt chạy, mỗi lượt 3,5 km.
Vận động viên của hai nước sẽ truyền cho nhau giải tiếp sức Tasuki.
Một biểu tượng của sự đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ở Việt Nam không chỉ có ô tô và rất nhiều xe máy do đủ mọi lứa tuổi.
Từ người già đến trẻ em tham gia giao thông.
Tôi được biết số lượng tai nạn giao thông ở Việt Nam rất cao.
Thông qua chương trình này, tôi muốn gửi gắm đến những người tham gia giao thông rằng.
Hãy biết giữ gìn trật tự an toàn giao thông và cùng đồng hành với lực lượng hữu quan.
Trong việc đảm bảo luật giao thông.
Kết thúc giải chạy, ban tổ chức đã trao giải nhất.
Trong đó, đội Tia Chớp Xanh là đội đầu tiên về đích.
Với tổng thời gian 45 phút 15 giây toàn đội.
Phá vỡ kỷ lục vào năm trước ở Việt Nam.
Ngoài ra còn có các giải phụ như giải trang phục độc đáo.
Được đội tham gia với ý tưởng độc đáo.
Giải dành cho đội nữ có thành tích tốt nhất.
Giải cho doanh nghiệp có đội cổ vũ nhiệt tình nhất.
Một giải nhất cho nhóm cảnh sát.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.